Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đã có chuyến thăm chính thức tới Cộng hòa Singapore và Australia. Trong 3 ngày có mặt tại Cộng hòa Singapore, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã tới thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam và cộng đồng người Việt Nam tại Singapore. Cũng trong khoảng thời gian này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã có buổi hội kiến Tổng thống, Thủ tướng Singapore và tham dự hội đàm với Chủ tịch Quốc hội Singapore cùng nhiều hoạt động khác nhằm thắt chặt quan hệ giữa các lãnh đạo cấp cao hai nước.
Ngay sau khi kết thúc chuyến thăm chính thức tới Cộng hòa Singapore, Chủ tịch Quốc hội và đoàn đại biểu đã có chuyến thăm chính thức Australia theo lời mời của Quốc hội và Chính phủ Australia.
Đây là chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội nước ta đến Australia sau 9 năm kể từ chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Phú Trọng năm 2008.
Chuyến thăm là hoạt động tuyên truyền đối ngoại quan trọng nhằm thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện tăng cường với Australia, hướng tới nâng cấp quan hệ Việt Nam Australia lên đối tác chiến lược trong năm 2018.
Trong đó tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam với Thượng viện và Hạ viện Australia.
Cũng trong tuần qua, tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Hà Nội đã diễn ra lễ tổng kết năm APEC Việt Nam 2015.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Chủ tịch Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25 đã đến dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Phát biểu tại buổi tổng kết, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định.
Năm APEC Việt Nam 2017, nhất là tuần lễ cấp cao APEC 2017 đã thành công tốt đẹp trên mọi phương diện.
Đưa Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới.
Sự tham gia đông đủ của các lãnh đạo kinh tế APEC tại tuần lễ cấp cao.
Trong đó có lãnh đạo các nền kinh tế lớn nhất thế giới cùng hơn 11.000 đại biểu, doanh nghiệp, phóng viên trong và ngoài nước.
Là một thành công quan trọng, thể hiện sự quan tâm, coi trọng của khu vực và thế giới đối với Việt Nam và APEC.
Đây là thành tích đối ngoại nổi bật của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta trong năm nay.
Góp phần nâng cao vai trò của APEC là cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu khu vực.
Là mốc son mới trong tiến trình hội nhập quốc tế, thể hiện tầm nhìn chiến lược của Việt Nam đối với châu Á Thái Bình Dương.
Thắng lợi này thể hiện tính đúng đắn của đường lối, chủ trương, chính sách đối ngoại và hội nhập quốc tế sâu rộng của Đảng.
Nhà nước ta đã được Đại hội lần thứ 12 của Đảng và các nghị quyết của Trung ương xác định.
Trong những ngày qua, tại Việt Nam đã có nhiều hoạt động ý nghĩa được tổ chức nhân ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12.
Các chương trình như We Can Do It Together 2017 thúc đẩy sự hòa nhập của người khuyết tật.
Cùng các buổi triển lãm tranh ảnh về cộng đồng người khuyết tật Việt Nam đã thu hút được sự quan tâm và chú ý của cộng đồng xã hội.
Ngày Quốc tế Người khuyết tật mùng 3 tháng 12 là một ngày kỷ niệm mang tính quốc tế.
Được thúc đẩy bởi Liên Hợp Quốc và được tổ chức với mức độ khác nhau ở từng quốc gia với mục đích thúc đẩy sự hiểu biết về vấn đề khuyết tật.
Và huy động hỗ trợ cho nhân phẩm, quyền và phúc lợi của người khuyết tật.
Đây cũng là dịp giúp nâng cao nhận thức về sự hòa nhập của người khuyết tật ở các khía cạnh chính trị, xã hội, kinh tế và đời sống văn hóa.
Với chủ đề là thay đổi hướng tới một xã hội bền vững và tiến bộ cho tất cả.
Ngày Quốc tế người khuyết tật năm nay kêu gọi sự chuyển đổi một xã hội bền vững và thích ứng cho mọi người.
Với hy vọng cộng đồng có thể nhìn thấy khả năng vô tận trong mỗi con người.
Và hãy nhìn vào khả năng, đừng nhìn vào sự khác biệt của người khuyết tật.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Và ngay sau đây xin mời quý vị cùng gặp gỡ với biên tập viên Hương Mai.
Để cùng chúng tôi lắng nghe những chia sẻ của.
Đại sứ Trần Văn Khoa, đại sứ Việt Nam tại Bangladesh.
Cũng như câu chuyện mà chúng tôi đã ghi nhận được trong những ngày có mặt tại đây.
Đại sứ Trần Văn Khoa sinh ngày 27 tháng 3 năm 1900.
Tốt nghiệp trường Đại học Ngoại giao Việt Nam, nay là Học viện Ngoại giao Việt Nam.
Khóa học 1979-1984 và tốt nghiệp thạc sĩ chuyên ngành quan hệ quốc tế.
Tại Học viện Ngoại giao Việt Nam năm 2005.
Trong sự nghiệp ngoại giao suốt 32 năm của mình.
Đại sứ Trần Văn Khoa từng công tác tại Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Tại Sydney, Australia.
Với cương vị là cán bộ lãnh sự.
Sau đó là phó tổng lãnh sự từ năm 2008 đến năm 2012.
Và đến tháng 9 năm 2016.
Ông được Chủ tịch nước bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam tại Cộng hòa Nhân dân Bangladesh.
Trước tiên thì xin được cảm ơn đại sứ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa đại sứ, trước khi đến với Bangladesh.
Thì đại sứ đã tham gia vào công tác ngoại giao ở những quốc gia nào và đại sứ thấy là cái sự khác biệt giữa các quốc gia đó với Bangladesh là gì ạ? Trước khi mà.
Tôi được cử, được bổ nhiệm làm đại sứ của Việt Nam tại Bangladesh thì đầu tiên là tôi có công tác tại Văn phòng Kinh tế Văn hóa Việt Nam tại Đài Bắc trong thời gian là hơn 3 năm, từ năm 2000 cho đến năm 2004.
Và cái nhiệm kỳ thứ hai là tôi làm phó tổng lãnh sự của Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Sydney, Úc.
Riêng đất nước Bangladesh thì người dân mặc dù là phần lớn là theo đạo Hồi.
Nhưng mà là khá ôn hòa.
Và thân thiện cũng như rất là cởi mở.
Thậm chí là tôi rất là ngạc nhiên là phụ nữ của Bangladesh rất là được coi trọng.
Và họ rất là tự do.
Thậm chí trong các ngày Valentine, họ ở trong các cái nhà hàng.
Họ thậm chí họ đứng lên ôm hôn cái người yêu của trước mặt các cái quan khách.
Trước mặt những cái khách hàng khác.
Thì tôi cho rằng đấy là những cái rất là cởi mở, rất là tự do.
Mặc dù là họ là theo đạo Hồi.
Thưa đại sứ, xin đại sứ có thể giới thiệu qua đôi nét.
Về các hoạt động của Đại sứ.
Quán Việt Nam tại Bangladesh được không ạ?
Thời gian qua thì Đại sứ quán Việt Nam tại Bangladesh.
Đã đẩy mạnh các cái công tác trên cả bốn trọng tâm.
Trọng tâm về ngoại giao chính trị, ngoại giao kinh tế.
Ngoại giao văn hóa và công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài.
Đặc biệt là công tác ngoại giao kinh tế và ngoại giao văn hóa.
Đã thu được các kết quả nổi bật.
Về các công tác ngoại giao kinh tế.
Thì trong thời gian qua thì đại sứ quán đã chủ động.
Tích cực triển khai các công tác ngoại giao kinh tế.
Thông qua cái việc mà hỗ trợ cho các cái đoàn doanh nghiệp của hai nước.
Sang tìm hiểu cũng như mở rộng thị trường trong rất là nhiều các lĩnh vực.
Đặc biệt là các lĩnh vực về công nghệ thông tin, viễn thông, gạo.
Thực phẩm, xi măng và đá xây dựng.
Bên cạnh đó thì đại sứ quán cũng tích cực tổ chức.
chủ trì tổ chức các công tác ngoại giao kinh tế
Cuộc hội thảo về xúc tiến thương mại cũng như đầu tư.
Và hỗ trợ cho cái việc thành lập phòng thương mại và công nghiệp Bangladesh Việt Nam.
Thông qua các cái hội thảo như thế thì các cái doanh nghiệp của hai bên.
Đều có cái cơ hội để tiếp xúc, gặp gỡ và ký kết những cái hợp đồng có giá trị cao.
Và mở ra nhiều cơ hội hợp tác về thương mại cũng như đầu tư trong thời gian tới.
Về ngoại giao văn hóa thì.
Đại sứ quán đã tích cực chủ động tổ chức nhiều các hoạt động về ngoại giao văn hóa.
Nổi bật là cái tổ chức các cái hoạt động là nhằm tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Anh hùng giải phóng dân tộc, nhà văn hóa kiệt xuất.
Đáng chú ý là cái việc mà dịch và xuất bản cái cuốn sách Bác Hồ với.
Viết di chúc của đồng chí Vũ Kỳ từ tiếng Anh sang tiếng Bangla.
Bên cạnh đó thì đại sứ quán cũng tích cực tăng cường cái quảng bá.
Và giới thiệu hình ảnh đất nước của con người Việt Nam.
Tới các bạn bè Bangladesh.
Thông qua việc tổ chức thành công cái ngày ẩm thực của Việt Nam tại Dhaka.
Cũng đã góp phần quảng bá và giới thiệu những cái nét tinh hoa của ẩm thực Việt Nam.
Tới các bạn bè Bangladesh và các bạn thế giới.
Vậy trong quá trình tham gia các cái hoạt động ngoại giao tại đất nước Bangladesh.
Thì đại sứ thấy là cái kỷ niệm đáng nhớ nhất của đại sứ.
Khi mà tham gia các hoạt động ngoại giao tại đây là gì?
Trong cái quá trình làm việc ở đây thì tôi có rất nhiều kỷ niệm.
Tuy nhiên thì.
Có cái kỷ niệm mà đáng nhớ nhất.
Có lẽ là các cái bạn người dân Bangladesh nói chung.
Và đặc biệt là chính phủ Bangladesh nói riêng.
Rất là tôn trọng các nhà ngoại giao, đặc biệt là các đại sứ.
Cụ thể là cái việc mà chính phủ Bangladesh tổ chức cái trình quốc thư cho các đại sứ.
Ở đây thì họ thường là.
Tổ chức trong một ngày cho hai đại sứ.
Bangladesh đã dành những cái nghi thức cao nhất cho các đại sứ Trình Quốc Thư.
Họ có ngựa dẫn đường, hộ tống, rồi cử quốc ca hai nước, duyệt đội danh dự.
Và Tổng thống thì dành thời gian tiếp riêng các đại sứ là ít nhất 30 phút.
Riêng tôi thì được gần một tiếng.
Vì là tổng thống của Bangladesh có tình cảm đặc biệt đối với Việt Nam.
Và ông đã sang Việt Nam năm 2015.
Và luôn cái ngưỡng mộ đặc biệt đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng như là đối với công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc của ta trước đây.
Và hiện nay là cái công cuộc xây dựng và phát triển kinh tế hiện nay.
Tổng thống muốn coi Việt Nam là cái hình mẫu phát triển cho đất nước Bangladesh.
Và tôi cảm thấy rất là vinh dự và rất là tự hào khi mà được cử làm đại sứ của Việt Nam tại Bangladesh.
Được chính phủ, được người dân Bangladesh rất là hoan nghênh.
Và coi trọng.
Tôi thấy là về văn hóa, về thực phẩm, đồ ăn, các món ăn, rồi về cả cái nếp sinh hoạt của người Bangladesh họ cũng rất là khác biệt so với Việt Nam.
Vậy thì khi mà sang với một nhiệm kỳ mới, với một trọng trách và phải thay đổi cái thói quen sinh hoạt rất là đặc biệt như hiện nay tại Bangladesh.
Thì đại sứ đã làm thế nào để có thể hòa nhập được?
Đây là một cái câu chuyện phải nói rất là thú.

Sự khác biệt về ngôn ngữ này.
Khác biệt về văn hóa này.
Tín ngưỡng, nề nếp sinh hoạt, ăn uống.
Hoàn toàn khác biệt đối với Việt Nam.
Và cái cách họ nấu cũng là một cái sự khác biệt đối với Việt Nam.
Chủ yếu là cà ri, chủ yếu là chiên rán.
Mặc dù tôi rất là gầy nhưng mà cũng đã cảm thấy ngấy rồi.
Đấy là những cái khó khăn khi sang đây.
Thì tôi nghĩ rằng là trước hết là mình cũng phải làm quen và phải học cái cách ăn uống.
Nhưng mà đến khi mà chiêu đãi cho các ngoại đoàn.
Thì đặc biệt là chiêu đãi mà do phía Bangladesh tổ chức.
Thì tôi vẫn cứ phải gọi là chia sẻ.
Và để mà làm sao mà cho có cái cử chỉ mà thật là gần gũi đối với người dân Bangladesh.
Họ ăn uống không phải gắp đũa như ta mà họ ăn bằng tay.
Thì tôi cũng phải bẻ bánh, cũng phải chấm, cũng phải.
Đấy là để làm sao mà có cái sự gần gũi.
Để mà có cái sự kết nối đối với cả người dân Bangladesh.
Đặc biệt là cái thói quen mà họ ăn ấy.
Họ không ăn như ta.

Lúc 6 rưỡi 7 giờ hoặc 7 rưỡi.
Có những cái lúc mà tôi đã lường trước được là.
Cái chiêu đãi này là do các cái quan chức của Bangladesh là tổ chức.
Thì mình phải ăn lót dạ cái gì trước để cho nó đỡ đói.
Bạn mời là 8 giờ.
Nhưng mà thực ra là phải 10 rưỡi.
Và bắt buộc mà mình phải làm quen và mình phải thích nghi.
Thì mới đạt được cái hiệu quả mà mình mong muốn.
Vừa rồi đại sứ có chia sẻ một câu chuyện rất là thú vị.
Đó là cái việc mà đại sứ.
Ăn bằng tay và cũng như là được tham gia vào các cái hoạt động.
Thể hiện cái văn hóa truyền thống rất rõ nét của người dân Bangladesh.
Vậy thì cái cảm giác của đại sứ.
Khi mà đại sứ được thưởng thức các món ăn mang đậm hương vị Bangladesh bằng tay là gì ạ?
Thực sự là tôi không phải là ăn bằng tay ở Bangladesh.
Mà tôi đã được ăn bằng tay ở tại Việt Nam.
Mà do ông đại sứ của Bangladesh tại Việt Nam mời tôi.
Trước khi tôi được sang đây làm nhiệm vụ.
Thì ông có mời tôi cùng với cả.
Một ông vụ trưởng của vụ Đông Nam Á, Bộ Ngoại giao.
Cũng như là các chuyên viên của Bộ Ngoại giao.
Đến nhà riêng của ông tại vườn đào.
Ở chỗ Tây Hồ.
Để mà ăn một cái bữa cơm thân mật trước khi sang đây.
Trước hết là làm quen cũng như là hợp tác với nhau trong cái quá trình.
Hai đại sứ làm việc ở hai đầu.
Thế thì ông ấy chiêu đãi các cái món ăn dân tộc của Bangladesh.